Tinh thần bình thường mới tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 10 là kiểm soát tại điểm đi và điểm đến, không chốt chặn trên đường.
Do đó sau ngành đường bộ thì đường sắt cũng đã rục rịch kế hoạch mở lại chuyến để phục vụ người dân di chuyển.
Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng kế hoạch tổ chức hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt từ ngày 1 tháng 10 theo 4 giai đoạn.
Các giai đoạn sẽ tăng dần công suất vận tải cũng như dần nới lỏng quy định giãn cách.
Ở phía Nam, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn dự kiến chạy lại đôi tàu khách thống nhất SE8, SE7 giữa thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội.
Đồng thời vẫn có tàu chuyên biệt vận chuyển người dân từ các tỉnh phía Nam trở về khi địa phương có nhu cầu.
Trước đó trong chiều 25 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh đã có chủ trương dừng tháo các chốt kiểm soát dịch nội đô.
Trong dự thảo này, thành phố chỉ duy trì hoạt động kiểm soát dịch Covid-19 tại các cửa ngõ ra vào thành phố, gồm 12 chốt chính và 49 chốt phụ.
Ngành đường bộ cũng đang dự thảo phương án tổ chức giao thông cho một số đối tượng có nhu cầu lưu thông thường xuyên.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Tây Ninh trong giai đoạn hiện nay.